Xã hội Việt Nam không sử dụng tên miền có cấu trúc .com, .vn hoặc .com. Chỉ có những cái cơ quan nhà nước, cơ quan thuộc chính phủ thì mới có những cái tên miền là .gov.vn. Cái thứ hai nữa là cái trang web và cổng thông tin của Bảo hiểm xã hội Việt Nam ấy được tín nhiệm mạnh do Cục An toàn thông tin chứng nhận, thì nó ở cái góc dưới bên phải của cái giao diện. Cái thứ ba nữa, cái đường link nó sẽ là HTTPS, thì là những cái đường link này nó đã được chứng nhận của các cái tổ chức quản lý tên miền quốc tế. Thời gian vừa qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã liên tục rà soát, kiểm tra để kịp thời phát hiện các hành vi lừa đảo, giả mạo bảo hiểm xã hội trên các website, mạng xã hội và cảnh báo với người dân. Hiện website trên đã bị báo cáo và được đưa ra cảnh báo là website lừa đảo khi người dân truy cập. Tuy nhiên, rất có thể những trang web giả mạo tương tự sẽ được tạo ra một cách hết sức đơn giản và dễ dàng đánh lừa người dùng. Vì vậy, người dân phải nâng cao cảnh giác, cẩn trọng khi đăng nhập các đường link và tìm hiểu kỹ trước khi sử dụng dịch vụ trực tuyến của các cơ quan nhà nước. Cùng xu hướng giảm giá trong tuần qua là giá gạo tấm và giá lợn. Trong khi giá gạo giảm xuống mức thấp nhất trong vòng một tháng qua, thì giá lợn
Trong tuần qua, giá gạo tại thị trường châu Á ghi nhận mức giảm nhẹ.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam được chào bán ở mức 630 đến 640 đô la Mỹ một tấn vào ngày 7 tháng 9, mức thấp nhất trong một tháng và giảm từ mức 640 đến 650 đô la Mỹ một tấn.
Trong tuần trước. Theo thương nhân ở thành phố Hồ Chí Minh, giá giảm để cung có thể đáp ứng cầu vì người mua không sẵn sàng trả giá cao.
Sau khi giảm về dưới ngưỡng 60.000 đồng một kg, đến nay giá lợn hơi vẫn chưa có dấu hiệu hồi phục, trong khi thịt lợn nhập khẩu giá rẻ những tháng gần đây tăng mạnh.
Theo báo cáo của Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, tháng 8 năm 2023, giá lợn hơi trên cả nước có xu hướng giảm xuống dưới mốc 60.000 đồng một kg.
Hiện giá lợn hơi khu vực miền Bắc giao động ở mức 58 đến 59.000 đồng một kg, miền Trung và Tây Nguyên giảm còn 55 đến 58.000 đồng một kg, khu vực miền Nam 56 đến 59.000 đồng một kg.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài trầm lắng, trong những tháng cuối năm, dường như thị trường bất động sản có phần sôi động hơn khi mà các ngân hàng đồng loạt tiếp tục giảm lãi suất cho vay và mở rộng gói vay cũng như là chính sách vay.
Điều này thì đã phần nào hâm nóng thị trường bất động sản sau một thời gian dài nghỉ đông và hầu như có rất ít những giao dịch mua bán. Thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước đã 4 lần giảm lãi suất điều hành để hỗ trợ nền kinh tế và doanh nghiệp. Theo đó, lãi suất cho vay bất động sản tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trong năm đầu tiên dao động ở mức 8,5% một năm. Ngân hàng Vietcombank cũng tung ra gói vay mua bất động sản với
Suất năm đầu tiên là 8,5% một năm. Trong khi đó, mức lãi suất cho vay mua bất động sản của ngân hàng Techcombank trong năm đầu tiên chỉ khoảng 9% một năm.
Với khách hàng chọn gói lãi suất cố định trong 6 tháng, mức lãi suất lên tới 8,5% một năm. Trong cái thời gian vừa qua.
Tất cả các ngân hàng thương mại đã cam kết giảm cái lãi suất huy động và trên cơ sở đó giảm cái lãi suất cho vay trong nền kinh tế quốc dân.
Và đến thời điểm hiện nay thì cái mức lãi suất cho vay đã giảm khoảng 1,5.
So với đầu năm
Và rõ ràng cái việc giảm lãi suất đó ấy, nó tạo điều kiện cho các cái doanh nghiệp và cái người dân có thể tiếp cận được cái nguồn vốn vay với một cái lãi suất nó hợp lý hơn và cái khả năng trả cái nợ vay và lãi vay nó tốt hơn.
Theo nhận định của các chuyên gia kinh tế, với sự hỗ trợ từ phía các ngân hàng, trong những tháng cuối năm, thị trường bất động sản sẽ có rất nhiều điểm sáng.
Đặc biệt trong đó phải nói đến phân khúc nhà ở chung cư.
Khi mà người dân tiếp cận được các gói vay ưu đãi.
Tuy nhiên, điều này cũng đồng nghĩa với việc giá nhà đất rất có thể quay đầu tăng giá trở lại sau thời gian dài giảm giá bán.
Thì trong cái thời gian tới chúng ta thấy rằng là cái thị trường bất động sản nó đang nằm trong một cái quá trình tái cấu trúc, và các cái nhà ở xã hội, nhà ở giá rẻ, những cái nhà ở mà có cái mức giá phù hợp với cái thu nhập của người lao động thì đang được chính phủ cũng như là các cái doanh nghiệp quan tâm nhiều hơn. Và trên cái cơ sở đó ấy, thì nó sẽ tạo cái điều kiện cho cái người có cái thu nhập thấp hoặc là trung bình trong xã hội có khả năng có được những cái căn hộ bất động sản.
Đáp ứng nhu cầu nhà ở là tối thiểu, nhưng mà phải đồng nghĩa với khả năng chi trả hàng tháng của người lao động đó, đúng không ạ?
Nếu nó vừa phải, nó phù hợp với khả năng đó thì người ta sẽ tiếp cận với các cái khoản vay và người ta sẽ mua nhà nhiều hơn.
Làm tăng cái tính thanh khoản của.
Thị trường tốt hơn.
Có thể thấy, thị trường bất động sản ở thời điểm hiện tại đang dần bắt nhịp phục hồi với những tín hiệu điểm sáng đáng ghi nhận đến từ các yếu tố.
Đây cũng là lời giải thích cho câu chuyện một chu kỳ tăng trưởng mới của bất động sản đang được tạo lập.
Và giới đầu tư người dân cũng kỳ vọng mức lãi suất cho vay mua bất động sản giảm nhiệt là tín hiệu tích cực thúc đẩy thị trường hồi sức.
Thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa công khai chất lượng 50 phòng khám chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ.
Trên địa bàn của thành phố, việc công khai tên các phòng khám nhằm giúp cho người dân có thêm thông tin tin cậy, lựa chọn khi có nhu cầu.
Trước đó, ngày 17 tháng 8, đoàn kiểm tra, đánh giá chất lượng của Sở Y tế đã kiểm tra, đánh giá các phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ.
Cụ thể, đoàn kiểm tra đánh giá chất lượng của Sở Y tế với 5 tổ kiểm tra độc lập đã bắt đầu kiểm tra, đánh giá chất lượng các phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ trên địa bàn.
Theo chỉ đạo của Giám đốc Sở Y tế.
Trong quá trình kiểm tra, bên cạnh việc ghi nhận những cách làm hay để giới thiệu và nhân rộng.
Nếu phát hiện phòng khám nào có dấu hiệu cố tình vi phạm các quy định pháp luật.
Tổ kiểm tra sẽ lập biên bản và chuyển thanh tra Sở Y tế xem xét, xử lý nghiêm theo quy định.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành quy định liên quan đến việc sử dụng đất diện tích nhỏ hẹp.
Những thửa đất này có thể sẽ được sử dụng vào mục đích công cộng, được giao hoặc là cho người khác thuê.
Cụ thể, đối với các thửa đất có diện tích, kích thước hoặc hình dạng không đủ tiêu chuẩn để tách thửa đất theo quy định.
Ủy ban nhân dân cấp huyện sẽ đảm nhận vai trò chủ trì và hợp tác với Ủy ban nhân dân cấp xã.
Để thực hiện kiểm tra tình trạng thực tế của các thửa đất này.
Quá trình này bao gồm việc so sánh hồ sơ pháp lý sử dụng đất của các thửa đất lân cận.
Để xác định rõ danh sách các thửa đất thuộc loại này.
Để đảm bảo tính liên tục, việc kiểm tra sẽ được thực hiện ngay sau khi quy định này có hiệu lực thi hành.
Và sau đó định kỳ mỗi 6 tháng.
Danh sách này sẽ được công bố công khai và thông báo bằng văn bản đến người sử dụng đất lân cận.
Để họ có cơ hội đưa ra ý kiến về cách sử dụng các thửa đất nhỏ hẹp cho các mục đích công cộng.
Hoặc để chuyển nhượng hoặc cho thuê đất cho người sử dụng đất lân cận.
Thưa quý vị, nhằm mục đích chung tay cùng với các hoạt động cộng đồng ý nghĩa.
Lan tỏa tinh thần thể thao không biên giới.
Vietjet đồng hành cùng Sydney Marathon 2023, đại diện bởi ASICS với vai trò là nhà vận chuyển hàng không chính thức.
Sydney Marathon được biết đến là một trong những giải chạy có cung đường chạy đẹp nhất hành tinh.
Sẽ diễn ra từ ngày 14 tháng 9 đến ngày 17 tháng 9 năm 2023 tại Sydney, Australia với chuỗi hoạt động liên quan.
Cung đường chạy của Sydney Marathon sẽ qua nhiều công trình nổi tiếng như Milsom Point.
Cầu cảng Sydney, công viên Centennial, vườn bách thảo Hoàng gia.
Nhà hát Opera.
Sydney nổi tiếng thế giới. Sydney Marathon còn đặc biệt là sự kiện thiện nguyện lớn nhằm gây quỹ cho các quỹ từ thiện hỗ trợ trẻ em và người khuyết tật.
Đồng hành cùng những vận động viên, người yêu chạy, Vietjet dành tặng hàng triệu vé bay từ 0 đồng áp dụng toàn mạng bay quốc tế.
Đến Australia và các đường bay quốc tế của Vietjet vào các ngày thứ Tư, thứ Năm, thứ Sáu mỗi tuần.
Nhằm tạo môi trường an toàn cho phát triển kinh tế xã hội ở địa phương, Công an tỉnh Bình Dương vừa tổ chức lễ ký kết.
Quy chế phối hợp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với Sở Công Thương, Công ty Điện lực Bình Dương.
Công ty Cổ phần Tổng Công ty Nước Môi trường Bình Dương.
Tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Thanh Điệp, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phối hợp.
Và trao đổi thông tin giữa lực lượng công an và các đơn vị chức năng trên địa bàn tỉnh.
Bình Dương hiện là một trong những trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước, với hơn 31 khu công nghiệp đang hoạt động.
Có tổng diện tích trên 12.000 hectare và khoảng 1.500 doanh nghiệp, thu hút hàng triệu lao động đến từ các tỉnh thành khác.
Việc xây dựng và ký kết quy chế này là cần thiết và phù hợp với tình hình hiện tại, thể hiện tinh thần trách nhiệm, sự chủ động.
Sự phối hợp chặt chẽ và quyết tâm cao trong công tác tổ chức triển khai các nhiệm vụ quản lý nhà nước về phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, nhằm đảm bảo công tác phòng ngừa, phát hiện kịp thời và ngăn chặn các nguy cơ về cháy nổ.
Ngoài ra, quy chế phối hợp này cũng thể hiện sự chuẩn bị và phương án huy động nguồn lực chữa cháy để đạt được hiệu quả tốt.
Tất cả những nỗ lực này đóng góp vào việc đảm bảo an toàn cho việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bình Dương trong tương lai.
Hiện tại gần 98% cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc đã triển khai dịch vụ khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế thông qua căn cước công dân gắn chip.
Minh, mặc dù việc tích hợp dữ liệu vẫn đối mặt với nhiều khó khăn.
Bảo hiểm xã hội thành phố vẫn đang nỗ lực để nâng cao hiệu quả và mang lại sự hài lòng cho người dân.
Tính đến hết ngày 10 tháng 7, toàn thành phố Hồ Chí Minh có 379 trên 393 cơ sở đã sử dụng căn cước công dân.
Tra cứu thông tin bảo hiểm y tế của bệnh nhân.
Theo thống kê từ Bảo hiểm xã hội, hiện thành phố có khoảng 3,4 triệu người có sử dụng căn cước công dân.
Để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế thường xuyên.
Thì khi mà cái nhân viên của.
Bệnh viện dịch vụ công đó sử dụng cái thẻ căn cước quét thì tất cả những cái thông tin đó đều thể hiện.
Và thuận lợi hơn cho cái việc khám chữa bệnh.
VEID gì đó của cái đang tích hợp vô đó, thì chú bấm cập nhật vô, cập nhật vào thì nó sẽ hiển thị lên lại.
Từ cái ngày cái hạn sử dụng.
Nhưng mà ví dụ mà tích hợp hai cái như vậy thì thấy rất là tiện.
Tại vì mình đi đâu chỉ cần mang điện thoại, không cần mang giấy tờ.
Từ tháng 3 năm 2022, các bệnh viện tại tp hcm đã triển khai dịch vụ.
Khám chữa bệnh thông qua căn cước công dân gắn chip tích hợp với thẻ bảo hiểm y tế.
Hệ thống này đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi sử dụng bảo hiểm y tế để khám chữa bệnh.
Ngoài ra, việc này cũng giúp nhân viên y tế thực hiện các thủ tục hành chính.
Một cách nhanh chóng và đơn giản hơn so với trước đây.
Chỉ qua một cái bước quét cái thẻ bằng một cái máy đọc thì chúng tôi đã tiếp nhận được.
Tất cả những cái thông tin của bệnh nhân cũng như là cái quá trình khám bệnh trước đây của bệnh nhân ở bệnh viện.
Đề án 06 có ý nghĩa và tầm quan trọng đặc biệt trong việc thiết lập tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Bảo hiểm xã hội tp hcm sẽ tăng cường lãnh đạo và chỉ đạo cụ thể hơn trong thời gian sắp tới.
Đặc biệt, sẽ tiếp tục đẩy mạnh sự phối hợp đồng bộ giữa ngành bảo hiểm xã hội và chính quyền các cấp.
Chúng tôi còn 8% phải đồng bộ cơ sở dữ liệu nữa, thì chúng tôi xác định đây là 8% cực kỳ khó khăn.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng xác định rõ và chúng tôi với trên cơ sở cái ban chỉ đạo đề án 06 của thành phố tới cấp quận huyện.
Và cũng phối hợp để xin ý kiến ban chỉ đạo 06 thành phố.
Chúng tôi cũng triển khai mở rộng và chúng tôi xác định kế hoạch chúng tôi phải thực hiện nó hoàn chỉnh, đạt 100% đến cuối năm.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 7 triệu 163 ngàn người đã đồng bộ thông tin, đạt tỷ lệ 92.
Trong khoảng thời gian từ nay đến cuối năm 2023, Bảo hiểm xã hội thành phố sẽ hoàn thiện 100.
Việc đồng bộ thông tin bảo hiểm y tế vào cơ sở dữ liệu quốc gia.
Điều này nhằm đảm bảo rằng người dân có cơ hội tận hưởng các chế độ an sinh.
Một cách thuận tiện nhất.
Thưa quý vị, gần Tết Trung Thu, thị trường bánh Trung Thu đang rộn ràng với nhiều lựa chọn.
Tuy nhiên, xuất hiện cả bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Các cơ quan quản lý thị trường và an toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiến hành kiểm tra tăng cường để đảm bảo chất lượng.
Thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Các quầy hàng bánh trung thu trên các tuyến phố rộn ràng với đa dạng mẫu mã và giá cả.
Ngoài kênh bán trực tiếp.
Bánh trung thu cũng đang cạnh tranh sôi nổi trên các sàn thương mại điện tử và mạng xã hội.
Trong số này có nhiều loại bánh nhập khẩu và từ các cá nhân tự làm.
Điều này đặt ra thách thức cho người tiêu dùng trong việc lựa chọn bánh trung thu.
Có nguồn gốc và chất lượng đáng tin cậy, đặc biệt khi thị trường trực tuyến đang phát triển mạnh mẽ.
Khi mà gia đình em có mua thì cũng ngại mua ở trên mấy trang web rồi này kia.
Sợ không có bảo đảm an toàn thực phẩm nữa.
Ra khi mà lúc mà em mua thì cũng hay mua những cái chỗ mà ráng cũng mua.
Những cái hãng lớn, những cái hãng uy tín để mà thứ nhất là phải rõ được cái nguồn gốc.
Rõ được cái hạn sử dụng cũng như là rõ được cái thành phần ở trong đó.
Để đảm bảo cho gia đình ăn cho nó vui.
Gần đây, đội quản lý thị trường số 12 đã phối hợp với công an phường 6, quận Gò Vấp.
Để kiểm tra một công ty trên đường Lê Đức Thọ.
Trong quá trình kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện 200 cái bánh trung thu.
Không có hóa đơn chứng từ, mang nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài và nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Sản phẩm này không rõ nguồn gốc xuất xứ và thiếu tài liệu liên quan đến chất lượng sản phẩm.
Khiến cho các sản phẩm này không đáp ứng tiêu chuẩn an toàn cho người sử dụng.
Chúng tôi có những cái kế hoạch cao điểm để kiểm tra và xử lý các cái vi phạm.
Nghĩ là sắp tới Tết Trung thu thì chúng tôi phải tập trung trọng điểm vào những cái mặt hàng.
Phục vụ cho Tết Trung thu.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, rồi hàng không đảm bảo chất lượng.
Và các hành vi vi phạm trên cái thương mại điện tử.
Vẫn là một cái thách thức.
Tuy là có những lúc và có một số mặt hàng có hiện tượng giảm đi.
Tuy nhiên trên nhìn trên tổng thể thì vẫn còn đang diễn biến phức tạp.
Và là một cái vấn nạn mà cơ quan chức năng đang thường xuyên đối diện và tập trung xử lý.
Từ bây giờ đến Tết Trung Thu, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm sẽ tiếp tục củng cố công tác kiểm tra.
Kiểm soát và xử lý các vi phạm liên quan đến hoạt động sản xuất.
Và kinh doanh các mặt hàng trong lĩnh vực này.
Đồng thời, Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm đã lên kế hoạch tiến hành kiểm tra cao điểm.
Để đảm bảo tuân thủ pháp luật trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Trong dịp Tết Trung thu năm 2023 trên toàn địa bàn thành phố.